Tại tp hcm, một nhóm đối tượng sử dụng hung khí đột nhập vào căn biệt thự trên đường Trần Bình Trọng, quận 5, cướp hơn 2 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp với công an quận 5 bắt giữ.
Bước đầu xác định vụ cướp trên là do Nguyễn Quốc Thái sinh năm 1994 và Lê Hồng Khanh sinh năm 1980 cầm đầu.
Theo đó, vào tối ngày 9 tháng 4, tại căn biệt thự trên chỉ có cháu bé 14 tuổi cùng hai người giúp việc ở nhà.
Lúc này một đối tượng tiếp cận căn biệt thự bấm chuông yêu cầu người nhà ra nhận hàng.
Người giúp việc vừa mở cửa thì bị đối tượng đẩy vào trong.
Một đối tượng khác từ bên ngoài xông vào biệt thự khóa trái cửa lại rồi dùng dao và búa đe dọa những người trong căn biệt thự.
Các đối tượng đã dùng dây thừng chói tay ba nạn nhân, sau đó đe dọa cháu bé mở khóa phòng khách để vào lục tìm tài sản.
Sau khi lấy được khoảng 1,8 tỷ tiền mặt và 10.000 usd, các đối tượng đã nhanh chóng rời đi.
Từ thông tin trình báo của nạn nhân, đến sáng ngày 10 tháng 4, hai đối tượng chính và một số đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.